Ngày 25 tháng 6, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã đến thăm và làm việc tại Tổng công ty Sonadezi.
Đây là một trong những doanh nghiệp nhà nước lớn nhất tỉnh Đồng Nai đang quản lý, vận hành 10 khu công nghiệp.
Sonadezi là tổng công ty nhà nước trực thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Có 16 công ty thành viên với hơn 3.700 người lao động, tổng tài sản gần 17.000 tỷ đồng.
Với mũi nhọn là kinh doanh hạ tầng khu công nghiệp, hiện doanh nghiệp đang quản lý vận hành 10 khu công nghiệp.
Ở hai tỉnh Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng chia sẻ những khó khăn của doanh nghiệp đang gặp phải.
Đối với vấn đề di rời, chuyển đổi công năng khu công nghiệp Biên Hòa 1.
Đồng chí trưởng ban tuyên giáo cho rằng đây là chủ trương đúng đắn, phù hợp với xu thế phát triển.
Tuy nhiên, di rời cả một khu công nghiệp là việc chưa có trong tiền lệ.
Nên Tổng công ty Sonadezi và các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai cần phải kiên trì để giải quyết.